Trong chuyến công tác tại Đồng Nai, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã dẫn đầu đoàn công tác của Trung ương.
Tới kiểm tra công tác thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư thuộc dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đoàn công tác đã kiểm tra thực tế công tác giải phóng mặt bằng hơn 1,8 nghìn hectare giai đoạn 1 của dự án.
Đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận sự cố gắng của tỉnh Đồng Nai trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu tỉnh Đồng Nai cần đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công việc còn lại.
Bên cạnh đó cần quản lý chặt chẽ phần diện tích đất đã đền bù, thu hồi, tránh tình trạng lấn chiếm đất gây phức tạp khi chủ đầu tư triển khai xây dựng dự án.
Kiểm tra tiến độ xây dựng khu tái định cư Lộc An Bình Sơn, đồng chí Trương Hòa Bình cũng đề nghị tỉnh Đồng Nai.
Cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng hạ tầng, sớm bàn giao cho người dân vào xây dựng nhà cửa.